Tại cuộc giao ban báo chí do Thành ủy Hà Nội tổ chức, Sở Văn hóa và Thể thao Hà Nội đã chính thức thông tin về việc dựng mô hình phim công đảo Đầu Lâu tại Hà Nội.
Theo đó, sở này sẽ đề nghị với thành phố Hà Nội có văn bản gửi Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch nêu ý kiến việc xây dựng mô hình khỉ công tại Hồ Gươm là không phù hợp.
Sở Văn hóa Thể thao thành phố Hà Nội cho biết, sau khi bộ phim Công Đảo Đầu Lâu được quay ở Việt Nam và thu hút nhiều sự quan tâm của dư luận và khán giả.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch muốn tuyên truyền về phim trên một số tỉnh thành của Việt Nam, trong đó có Hà Nội.
Theo đó, Bộ đề xuất đặt mô hình tại khu vực tượng đài quyết tử cho Tổ quốc quyết sinh cùng với ban đề tài liệu quảng bá du lịch Việt Nam và giới thiệu du lịch Hà Nội do Sở phối hợp cung cấp nội dung.
Thời gian đặt dự kiến từ ngày 5 tháng 3 đến hết ngày 5 tháng 4.
Tuy nhiên, qua tham khảo ý kiến của dư luận, đặc biệt là các nhà khoa học, Sở Văn hóa Thể thao Hà Nội nhận thấy việc đặt mô hình này tại khu vực quanh Hồ Gươm là không phù hợp, vì đây là khu vực được chính phủ xếp hạng di tích quốc gia đặc biệt. Bất kỳ hoạt động nào ở khu vực này cũng đều phải thận trọng theo đúng quy định của Luật Di sản văn hóa và phải được nghiên cứu xem xét kỹ càng.
Sở Văn hóa Thể thao Hà Nội cũng cho rằng việc lắp đặt mô hình khỉ công chỉ phù hợp ở một số vị trí khác như công viên, trung tâm chiếu phim quốc gia hoặc triển khai ở các địa phương có cảnh quay bộ phim.